Sau 4 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc, dân chủ, đoàn kết và trách nhiệm cao.
Hội nghị lần thứ 12 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra.
Và bế mạc vào chiều nay 14 tháng 5.
Bộ Chính trị đã tiếp thu tối đa và giải trình những vấn đề còn có nhiều ý kiến khác nhau.
Ban Chấp hành Trung ương đã nhất trí cao thông qua nghị quyết hội nghị.
Thay mặt Bộ Chính trị, đồng chí Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã phát biểu khái quát lại.
Những kết quả chủ yếu của hội nghị và nhấn mạnh thêm một số vấn đề để thống nhất lãnh đạo.
Chỉ đạo triển khai thực hiện về phương hướng công tác nhân sự Ban Chấp hành Trung ương khóa mười ba.
Phương hướng bầu cử đại biểu Quốc hội và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ tới.
Việc phân bổ đại biểu dự đại hội mười ba của Đảng, kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư năm 2015.
Vâng, và sau đây, truyền hình Nhân dân xin được trân trọng giới thiệu toàn văn phát biểu bế mạc hội nghị lần thứ 12.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Kính thưa Trung ương, thưa các đồng chí tham dự hội nghị.
Sau 4 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc, dân chủ, đoàn kết và trách nhiệm cao.
Hội nghị lần thứ 12 Ban Chấp hành Trung ương của chúng ta đã hoàn thành toàn bộ nội dung đề ra.
Và với một cái cường độ làm việc rất là lớn và kết thúc như vậy là so với dự kiến cũng sớm hơn.
Trung ương đã xem xét quyết định phương hướng công tác nhân sự Ban Chấp hành Trung ương khóa 13.
Phương hướng bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ.

Số lượng và việc phân bổ đại biểu dự Đại hội 13 của Đảng.
Đồng thời cho ý kiến về một số vấn đề quan trọng khác.
Bộ Chính trị đã tiếp thu tối đa và giải trình những vấn đề còn có ý kiến khác nhau.
Ban Chấp hành Trung ương đã nhất trí cao thông qua nghị quyết hội nghị.
Tôi xin phép thay mặt Bộ Chính trị phát biểu khái quát lại những kết quả chủ yếu của hội nghị.
Và nhấn mạnh thêm một số vấn đề để chúng ta thống nhất lãnh đạo, chỉ đạo, triển khai thực hiện nghị quyết.
Một là về phương hướng công tác nhân sự Ban Chấp hành Trung ương khóa 13.
Nhận thức sâu sắc ý nghĩa và tầm quan trọng của công tác chuẩn bị nhân sự.
Đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Với tinh thần coi cán bộ và công tác cán bộ là cái gốc của mọi công việc.
Là nhân tố quyết định sự thành bại của cách mạng.
Ban Chấp hành Trung ương đã thảo luận kỹ lưỡng.
Đóng góp nhiều ý kiến tâm huyết, sâu sắc và thống nhất cao.
Với báo cáo của Bộ Chính trị trình Hội nghị Trung ương.
Cụ thể là.
Về yêu cầu xây dựng.
Ban Chấp hành Trung ương khóa 13.
Trung ương nhấn mạnh.
Những năm sắp tới.
Dự báo tình hình thế giới và khu vực sẽ tiếp tục có những diễn biến nhanh chóng.
Phức tạp khó lường.
Tạo ra cả thời cơ thuận lợi và khó khăn thách thức đan xen.
Đặt ra nhiều vấn đề mới, yêu cầu mới.
To lớn đối với sự nghiệp đổi mới, phát triển đất nước.
Và bảo vệ độc lập chủ quyền.
Thống nhất toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Các thế lực thù địch vẫn tìm mọi cách để phá hoại sự nghiệp cách mạng của nhân dân ta.
Tình hình đó đòi hỏi Đảng ta hơn bao giờ hết.
Phải thật sự vững vàng, giữ vững bản chất cách mạng và khoa học.
Gắn bó máu thịt với nhân dân, được nhân dân tin tưởng.

Là cơ quan lãnh đạo cao nhất của Đảng giữa hai kỳ đại hội.

Trong sạch, vững mạnh, thống nhất ý chí và hành động.
Có bản lĩnh chính trị vững vàng, có phẩm chất đạo đức trong sáng.
Kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Tiêu biểu về trí tuệ, có tầm nhìn chiến lược, có tư duy đổi mới sáng tạo.
Tiêu biểu cho toàn Đảng về tính chiến đấu, tính kỷ luật, gắn bó mật thiết với nhân dân.
Biết lắng nghe, tự phê bình và phê bình nghiêm túc.
Quy tụ được sự đoàn kết thống nhất trong toàn Đảng, toàn dân.
Đủ uy tín và năng lực để lãnh đạo đất nước trong thời kỳ mới.
Trung ương nhất trí việc xác định tiêu chuẩn Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương khóa 13.
Phải căn cứ vào tiêu chuẩn.
Chung của cán bộ được quy định trong các nghị quyết của Đảng.
Và đặc biệt chú trọng một số vấn đề sau đây.
Có tinh thần yêu nước sâu sắc, có bản lĩnh chính trị vững vàng.
Kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Tuyệt đối trung thành với chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Cương lĩnh, đường lối của Đảng, hiến pháp của nhà nước và lợi ích của quốc gia dân tộc.
Có ý chí chiến đấu cao.
Kiên quyết đấu tranh phản bác các quan điểm thù địch, sai trái.
Bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Gương mẫu thực hiện nguyên tắc kỷ luật của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Nói đi đôi với làm.
Dám đương đầu với khó khăn thử thách.
Quyết liệt trong hành động và làm việc có hiệu quả, có sản phẩm thực tế.
Có phẩm chất đạo đức và lối sống trong sáng, gương mẫu.
Được cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Tín nhiệm, có tinh thần trách nhiệm cao, tận tụy với công việc.
Dám hy sinh lợi ích cá nhân vì lợi ích chung của Đảng, của đất nước.
Bản thân không tham nhũng, quan liêu, cơ hội, vụ lợi, tham vọng quyền lực.
Và kiên quyết đấu tranh chống các biểu hiện tiêu cực, quan liêu tham nhũng.
Không để vợ, chồng, con, người thân lợi dụng chức quyền của mình.
Để trục lợi, có ý thức giữ gìn sự đoàn kết thống nhất trong Đảng.
Gương mẫu chấp hành sự phân công và nguyên tắc tổ chức kỷ luật của Đảng.
Nhất là nguyên tắc tập trung dân chủ, tự phê bình và phê bình.
Công minh, công bằng trong đánh giá và sử dụng cán bộ.
Có trí tuệ, tầm nhìn, có trình độ để tham gia hoạch định đường lối chính sách.
Và sự lãnh đạo tập thể của Ban Chấp hành Trung ương.
Có năng lực cụ thể hóa và lãnh đạo chỉ đạo, tổ chức thực hiện thắng lợi.
Đường lối chính sách nhiệm vụ của Đảng, chiến lược phát triển đất nước trong giai đoạn mới.
Qua thực tiễn tỏ rõ là người có năng lực, sáng tạo, làm việc có hiệu quả.
Dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm.
Đoàn kết, quy tụ, phát huy được đội ngũ cán bộ trong lĩnh vực, địa bàn được phân công.
Lãnh đạo cơ quan đơn vị của mình hoàn thành tốt chức năng, nhiệm vụ được giao.
Có ý thức trách nhiệm và khả năng tham gia thảo luận.
Đóng góp vào các quyết định chung của Ban Chấp hành Trung ương.
Có đủ sức khỏe để hoàn thành nhiệm vụ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Phải là những đồng chí thật sự tiêu biểu, mẫu mực của Ban Chấp hành Trung ương.
Về bản lĩnh chính trị, phẩm chất đạo đức, trí tuệ.
Ý chí chiến đấu, năng lực lãnh đạo, quản lý.
Ý thức tổ chức kỷ luật, có tầm nhìn và tư duy chiến lược.
Có khả năng phân tích, dự báo, tổng hợp, đề xuất những vấn đề mới.
Một cách đúng đắn.
Có trình độ hiểu biết sâu sắc về lý luận chính trị.
Biết phát hiện và sử dụng người có đức có tài.
Là Ủy viên chính thức Ban Chấp hành Trung ương.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Còn trong độ tuổi theo quy định và đủ sức khỏe để đảm đương nhiệm vụ.
Kiên quyết không để lọt vào Ban Chấp hành Trung ương.
Những người có một trong các khuyết điểm.
bản lĩnh chính trị ban chấp hành trung ương hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao còn trong độ tuổi theo quy định và đủ sức khỏe để làm đương nhiệm vụ
Chính trị không vững vàng.
Không kiên định đường lối quan điểm của Đảng.
Có biểu hiện cơ hội chính trị.
Tham vọng quyền lực.
Vận động cá nhân.
Lợi ích nhóm.
Thiếu chính kiến.
Thấy đúng không bảo vệ.
Thấy sai không đấu tranh.
Vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.

Chuyên quyền độc đoán, không công bằng, không công minh trong đánh giá sử dụng cán bộ, trù dập người thẳng thắn đấu tranh phê bình, để nội bộ mất đoàn kết nghiêm trọng hoặc để xảy ra tham nhũng thất thoát, vụ việc tiêu cực lớn ở địa phương, cơ quan, đơn vị mà mình quản lý.
Không chịu nghiên cứu học hỏi, bảo thủ trì trệ, làm việc kém hiệu quả, nói nhiều làm ít, nói không đi đôi với làm.
Ý thức kỷ luật kém, không chấp hành sự điều động phân công của tổ chức, uy tín thấp, kê khai tài sản không trung thực, có biểu hiện giàu nhanh, nhiều nhà, nhiều đất, nhiều tài sản khác.
Không giải trình rõ được nguồn gốc, bản thân hoặc vợ, chồng, con có lối sống thiếu gương mẫu, lợi dụng chức quyền để thu lợi bất chính, vi phạm quy định về lịch sử chính trị hoặc chính trị hiện nay.
Trên cơ sở bảo đảm tiêu chuẩn, Ban Chấp hành Trung ương khóa 13 cần có số lượng và cơ cấu hợp lý để bảo đảm sự lãnh đạo toàn diện.
Có tính kế thừa, ổn định, đổi mới và phát triển. Tăng cường số lượng ủy viên Trung ương ở các vị trí địa bàn, lĩnh vực công tác trọng yếu. Chú ý tăng thêm tỷ lệ cán bộ trẻ, cán bộ nữ, cán bộ người dân tộc thiểu số. Ban Chấp hành Trung ương khóa 13 cần có 3 độ tuổi: dưới 50, khoảng từ 50 đến 60 và từ 61 tuổi trở lên. Trường hợp đặc biệt nào cần phải cơ cấu vào Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư ngoài độ tuổi theo quy định thì Bộ Chính trị cân nhắc.

Theo quy định. Nói chung phải trên cơ sở quy hoạch Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư và kết quả giới thiệu tín nhiệm cao của Trung ương, nhất là đối với các chức danh lãnh đạo chủ chốt của Đảng, Nhà nước. Gắn.

mười bốn trên cơ sở bảo đảm tiêu chuẩn ban chấp hành trung ương khóa mười ba cần có số lượng và cơ cấu hợp lý để bảo đảm sự lãnh đạo toàn diện

Chọn nhân sự Ban Chấp hành Trung ương khóa 13, đặt sự nghiệp chung của Đảng, của dân tộc lên trên hết trước hết. Kiên quyết chống các biểu hiện cơ hội, vận động cục bộ, phe cánh, lợi ích nhóm, cảnh giác với những âm mưu của các thế lực thù địch tìm cách phá hoại, gây chia rẽ nội bộ chúng ta. Các trường hợp.

mười chín trên cơ sở bảo đảm tiêu chuẩn ban chấp hành trung ương khóa mười ba cần có số lượng và cơ cấu hợp lý để bảo đảm sự lãnh đạo toàn diện
hai mươi trên cơ sở bảo đảm tiêu chuẩn ban chấp hành trung ương khóa mười ba cần có số lượng và cơ cấu hợp lý để bảo đảm sự lãnh đạo toàn diện
hai mươi một trên cơ sở bảo đảm tiêu chuẩn ban chấp hành trung ương khóa mười ba cần có số lượng và cơ cấu hợp lý để bảo đảm sự lãnh đạo toàn diện

hai mươi ba trên cơ sở bảo đảm tiêu chuẩn ban chấp hành trung ương khóa mười ba cần có số lượng và cơ cấu hợp lý để bảo đảm sự lãnh đạo toàn diện

hai mươi tám trên cơ sở bảo đảm tiêu chuẩn ban chấp hành trung ương khóa mười ba cần có số lượng và cơ cấu hợp lý để bảo đảm sự lãnh đạo toàn diện

ba mươi một trên cơ sở bảo đảm tiêu chuẩn ban chấp hành trung ương khóa mười ba cần có số lượng và cơ cấu hợp lý để bảo đảm sự lãnh đạo toàn diện

ba mươi bốn trên cơ sở bảo đảm tiêu chuẩn ban chấp hành trung ương khóa mười ba cần có số lượng và cơ cấu hợp lý để bảo đảm sự lãnh đạo
ba mươi năm trên cơ sở bảo đảm tiêu chuẩn ban chấp hành trung ương khóa mười ba cần có số lượng và cơ cấu hợp lý để bảo đảm sự lãnh đạo
Chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh, kiên quyết bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ, bảo vệ độc lập dân tộc và chủ quyền quốc gia.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư thực hiện nghiêm túc nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc, bảo đảm sự lãnh đạo tập thể, đồng thời phát huy được vai trò cá nhân trong phạm vi công tác được phân công.